Bộ Tài chính vừa cho biết số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu đến hết quý 3 năm 2019 là hơn 2.000 tỷ đồng.
Theo đó, tổng số trích quỹ bình ổn giá trong quý 3 năm 2019 từ ngày 1 tháng 7 năm 2019 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2019 là trên 2.518 tỷ đồng.
Tổng số sử dụng quỹ bình ổn giá trong quý 3 là 0 đồng.
Lãi phát sinh trên số dư quỹ bình ổn giá dương trong quý 3 năm 2019 là 1 tỷ đồng.
Lãi vay phát sinh trên số dư quỹ bình ổn giá âm trong quý 3 năm 2019 là 12 triệu đồng.
Trước đó, số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu tại thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2018 là 3.504,4 tỷ đồng.
số dư quỹ bình ổn giá đến hết quỹ một năm hai nghìn mười chín âm sáu trăm hai mươi sáu tỷ đồng
mười chín âm 620,6 tỷ đồng.
Hết quý 2 năm 2019 âm 499,9 tỷ đồng.